Thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy nhanh tiến độ cải tạo, xây dựng mới hàng loạt chung cư cũ đã xuống cấp, gây nguy hiểm đến người dân.
Trong đó quận 1 đang quyết liệt thực hiện chương trình này.
Trên địa bàn quận 1 còn tổng cộng 86 chung cư cũ xây dựng trước năm 1900.
Trong đó có 3 chung cư kết quả kiểm định loại D, tức hư hỏng ở mức nguy hiểm phải tháo dỡ khẩn cấp.
Gồm chung cư số 128 Hai Bà Trưng, 23 đường Lý Tự Trọng và số 155, 157 Bùi Viện.
Hiện tại, chính quyền địa phương đã vận động người dân di dời gần như ra khỏi toàn bộ chung cư cũ.
Tuy nhiên, tiến độ thực hiện xây dựng chung cư mới còn chậm.
Nguyên nhân Ủy ban Nhân dân quận 1 chưa xác định được nghĩa vụ tài chính đối với phần diện tích thuộc sở hữu nhà nước để yêu cầu chủ đầu tư thực hiện.
Thứ hai, chưa tổ chức đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư.
Một khó khăn khác là quỹ nhà bố trí tái định cư tại quận 1 không còn, trong khi các hộ dân không muốn xa nơi ở cũ.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các sở ngành phối hợp chặt chẽ với các quận hướng dẫn tháo gỡ vướng mắc, tập trung đẩy nhanh tiến độ thực hiện chương trình cải tạo xây dựng mới chung cư.